Hôm nay ngày 20 tháng 3, học sinh lớp 12 của Hà Nội sẽ làm bài kiểm tra khảo sát kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Đợt khảo sát này kéo dài đến hết ngày 22 tháng 3 năm 2017.
Buổi sáng, thí sinh dự thi môn ngữ văn với thời gian là 120 phút, bắt đầu làm bài từ 7 giờ 35 phút.
Buổi chiều, thí sinh thi môn toán với thời gian là 90 phút, bắt đầu làm bài từ 14 giờ 30 phút.
Tại đợt kiểm tra khảo sát kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, mỗi học sinh làm 4 bài kiểm tra.
Ba bài bắt buộc gồm toán, ngữ văn, tiếng Anh và một bài kiểm tra tự chọn khoa học tự nhiên.
Tổ hợp các môn vật lý, hóa học, sinh học hoặc khoa học xã hội, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Môn ngữ văn kiểm tra theo hình thức tự luận, các bài còn lại theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu việc tổ chức coi chấm khảo sát bảo đảm nghiêm túc.
Theo đúng quy chế kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bài kiểm tra khảo sát được dọc phách, chấm tập trung theo cụm, bảo đảm khách quan, trung thực, chính xác.